Trước khi đến với phần cập nhật tin tức về tình hình an ninh trật tự, mời quý vị cùng đến với phần cập nhật về dịch bệnh, diễn biến dịch bệnh cũng như là công tác phòng chống dịch đang được triển khai tại các địa phương.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Y tế đã có buổi kiểm tra tại cơ sở điều trị, cơ sở cách ly và làm việc với Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Hải Dương.
Hải Dương có tất cả 14 ca dương tính với COVID-19 và hiện Bệnh viện Bệnh nhiệt đới của tỉnh đang điều trị cho 12 bệnh nhân, 2 ca tự nguyện xin điều trị tại các bệnh viện ngoài tỉnh.
Từ ngày 25 tháng 7 cho đến nay, tỉnh Hải Dương ghi nhận 14 bệnh nhân COVID-19, trong đó 13 trường hợp liên quan đến nhà hàng Thế giới bò tươi.
Tại số 36 phố Ngô Quyền, phường Phạm Ngũ Lão, thành phố Hải Dương.
Và đây là ổ dịch lớn nhất tại tỉnh này và một ca có liên quan đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương.
Đến hết ngày hôm qua, toàn tỉnh đã truy vết được 1.529 F1 và 7.320 F2.
Toàn tỉnh Hải Dương đang có 1.362 người đang được cách ly tập trung, 3.340 người cách ly tại nhà.
Kiểm tra công tác tổ chức cách ly ở ký túc xá Đại học Hải Dương, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đã yêu cầu các đơn vị thực.
Nhiệm vụ tại đây mở rộng cửa sổ các phòng cách ly, không bật điều hòa, nhắc nhở người thuộc diện cách ly đeo khẩu trang thường xuyên hơn.
Kiểm tra tại Bệnh viện Đa khoa, tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Hải Dương, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên.
Cũng đã yêu cầu bệnh viện thực hiện nghiêm các quy định về kiểm soát nhiễm khuẩn, tránh lây nhiễm chéo.
Và có phương án xử lý tình huống khi có bệnh nhân bị sốt nhưng không hợp tác cách ly và lấy mẫu xét nghiệm.
Đại diện Bộ Y tế cũng đánh giá thêm, ổ dịch tại Hải Dương được kiểm soát tốt.
3 ngày vừa qua, tỉnh Hải Dương đã không ghi nhận thêm trường hợp mắc COVID-19 mới.
Tuy nhiên, địa phương này cần tiếp tục chủ động, kiên quyết thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Phát hiện sớm, cách ly khoanh vùng kịp thời các đối tượng có nguy cơ và hạn chế tối đa để phát sinh ổ dịch trong cộng đồng.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng phối hợp.
Với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức đưa 730 công dân Quảng Ngãi lưu trú tại Đà Nẵng trở về địa phương do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, chính quyền địa phương hai tỉnh đã bố trí 16 xe khách để vận chuyển 730 người dân Quảng Ngãi trở về nơi cư trú.
Quá trình tiếp nhận bàn giao được thực hiện nghiêm ngặt, tuân thủ nguyên tắc phòng dịch COVID-19.
Lực lượng công an, y tế hỗ trợ kiểm soát, đảm bảo đúng số người rời thành phố theo danh sách của tỉnh Quảng Ngãi.
Tất cả công dân trước khi lên xe.
Phải xuất trình được giấy tờ tùy thân tương ứng với nội dung đã đăng ký trước đó.
Và yêu cầu thực hiện ngồi giãn cách, đeo khẩu trang trong suốt quá trình di chuyển.
Sau khi trở về địa phương, 730 người này sẽ được cách ly tập trung theo đúng quy định.
Ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có quyết định về việc thành lập Bệnh viện Dã chiến thành phố Đà Nẵng.
Tại cung thể thao Tiên Sơn để thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Theo đó, Bệnh viện Giã chiến thành phố Đà Nẵng trực thuộc.
Sở Y tế là cơ sở 2 của Bệnh viện Đà Nẵng đặt tại Cung Thể thao Tiên Sơn.
Số 3 Phan Đăng Lưu, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu.
Bệnh viện Giã chiến Tiên Sơn với quy mô là 500 giường, trong đó giai đoạn 1 có quy mô là 300 giường.
Nhân lực được điều động tương ứng với số lượng bệnh nhân.
Bệnh viện chịu sự chỉ đạo quản lý trực tiếp của Sở Y tế và hướng dẫn chuyên môn.
Đảm bảo các điều kiện tổ chức hoạt động của Bệnh viện Đà Nẵng.
Phạm vi hoạt động chuyên môn của Bệnh viện Giã chiến Tiên Sơn là cách ly.
Chăm sóc và điều trị cho bệnh nhân covid mười chín theo quy định và thực hiện danh mục kỹ thuật.
Theo phân tuyến của Bệnh viện Đà Nẵng đã được Sở Y tế phê duyệt.
Giám đốc Bệnh viện Giã chiến Tiên Sơn đã bố trí sắp xếp các khu chức năng và chuyên môn.
Phù hợp với tình hình thực tế, đảm bảo thu dung điều trị COVID-19 và kiểm soát nhiễm khuẩn.
Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội hiện có 111 bệnh viện, trong đó có 41 bệnh viện công lập.
Bệnh viện ngoài công lập, 31 bệnh viện trung ương, bộ ngành đóng trên địa bàn.
Và 3.587 phòng khám tư nhân với đầy đủ các hình thức tổ chức ngành nghề từ đa khoa cho đến chuyên khoa.
Xác định đây là địa bàn có nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cao nhất.
Vì vậy vào sáng ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Đã có buổi họp bàn tìm kiếm giải pháp bảo đảm an toàn phòng chống dịch bệnh.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn thành phố.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, trong giai đoạn từ ngày 25 tháng 7 đến nay.
Hà Nội ghi nhận 36 ca mắc mới, trong đó có 11 ca mắc ngoài cộng đồng.
Và hầu hết số ca mắc này đều phát hiện từ các bệnh viện trên địa bàn.
Chính vì vậy, bệnh viện cần được quan tâm hàng đầu trong việc đối phó với dịch bệnh COVID-19.
Mới đây, qua công tác thanh kiểm tra tại các bệnh viện tư nhân và công lập trên địa bàn Hà Nội.
Thì phát hiện 36 trên 46 bệnh viện đạt mức an toàn, 9 bệnh viện ở mức an toàn thấp.
đoàn kiểm tra phòng chống dịch covid mười chín
3 trên 46 bệnh viện không an toàn.
Chủ yếu là các nhóm bệnh viện chuyên khoa mắt ngoài công lập.
Đó là Bệnh viện Mắt Sài Gòn Hà Nội, 77 phố Nguyễn Du.
Bệnh viện Mắt Việt Nhật 122 phố Triệu Việt Vương, Bệnh viện Mắt Hai Tech 55 phố Hàm Long.
Cả ba bệnh viện này đều không đảm bảo an toàn trong sàng lọc, phân luồng cách ly.
Ngay sau khi kiểm tra, Sở Y tế đã yêu cầu các bệnh viện dừng hoạt động khám bệnh chữa bệnh.
Để khắc phục và báo cáo Sở Y tế. Cũng tại buổi họp, đại diện nhiều.
Bệnh viện trên địa bàn Hà Nội cho biết, hiện các bệnh viện luôn bám sát chỉ đạo.
Của Bộ Y tế và Hà Nội, trong đó tiến hành sàng lọc, giãn cách theo quy định.
Tuy nhiên, công tác chống dịch cũng cần được sự phối hợp của chính quyền địa phương.
Đặc biệt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhưng riêng ngoài bệnh viện thì xung quanh cái không gian đấy.
Mà nó là một cái không gian ở trong một cái quận văn hóa, trên một cái trục đường rất đẹp.
Thì nó hơi nhếch nhác.
Thì cũng xin phép là có một số cái ý kiến để mong rằng thì là.
Nếu như thành phố có những chỉ đạo để bệnh viện phối hợp.
Giải quyết được một cách triệt để những cái đó thì rất hay.
Và đó chính là những cái nguồn mà chúng ta không thể kiểm soát được.
Họ có mang hay không mang virus.
Ngoài cái việc an ninh trật tự nhưng nó cũng là cái nguồn mà chúng ta rất khó kiểm soát.
Ở đây chúng ta thấy rằng là vụ dịch chúng ta diễn ra từ trước Tết.
Cho đến bây giờ cũng đã hơn nửa năm rồi và hơn 1.000 ca nhiễm.
Thì chúng ta nên có một cái sơ kết lại xem cái tỷ lệ từ F0 sang F1.
Từ F1 sang F2 là bao nhiêu để chúng ta biết được cái mức độ lây lan của chúng ta như thế nào.
Từ đó thì chúng ta mới có các cái biện pháp và có các cái hướng dẫn cho nó cụ thể.
Chứ bây giờ báo cáo các đồng chí là bây giờ cứ F2 F3 mà cũng cho đi cách ly rồi cho đi xét nghiệm cả.
Thì báo cáo các đồng chí cũng biết rồi, anh Hòa ngồi đây anh cho có 700.000 một cái xét nghiệm.
Thì chúng tôi lấy đâu ra kinh phí để làm, trong khi đó thực tế một cái xét nghiệm đó là 2 triệu.
Kết luận buổi làm việc, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Ngô Văn Quý cho biết.
Trong thời gian qua, các bệnh viện trên địa bàn thành phố đã làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, còn có những nơi có trường hợp dương tính, thậm chí có nơi có nguy cơ lây nhiễm.
Như Bệnh viện Hồng Ngọc, Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Thận Hà Nội.
Chí là đa số các bệnh viện chúng ta đã thực hiện các giải pháp an toàn.
Tuy nhiên thì vẫn có nơi thấp, vẫn có nơi là chưa thực hiện.
Mà trong khi đó chúng ta mới kiểm tra là có 46 trên tổng số là 80 bệnh viện công lập.
Cũng như là ngoài công lập của thành phố Hà Nội.
Riêng đối với Bệnh viện Trung ương thì là cục khám chữa bệnh thì đang tiến hành kiểm tra.
Thì báo cáo đồng chí là như vậy, chúng ta vẫn có chủ quan.
Vẫn có tình trạng là chưa thực hiện đúng các quy định của trung ương cũng như là của thành phố.
Trên cơ sở đó, Ban chỉ đạo công tác phòng.
Chống dịch bệnh covid mười chín thành phố Hà Nội đề nghị.
Trong thời gian tới, các bệnh viện cần thực hiện nghiêm túc hơn nữa các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Công điện của Ban Chỉ đạo Quốc gia, công điện và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Các văn bản chỉ đạo của thành phố Hà Nội.
Xây dựng phương án khi có trường hợp dương tính xảy ra.
Chuẩn bị đầy đủ vật tư, trang thiết bị, tập huấn cho cán bộ, y bác sĩ.
Chuẩn bị phòng cách ly, phòng sàng lọc, khu vực cách ly cho nhân viên y tế.
Các bệnh viện cần có sơ đồ tổ chức phân luồng khám chữa bệnh.
Trong đó có biển báo hướng dẫn, tiếp nhận, phân loại bệnh nhân, khám sàng lọc và cách ly các ca nghi ngờ.
Tiếp tục với những thông tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Chủ tịch UBND tp Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã ký quyết định xử phạt hành chính.
Đối với hai chủ cơ sở karaoke bị phát hiện để cơ sở hoạt động bất chấp quy định phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, công ty trách nhiệm hữu hạn Thanh Trực ở tổ 5.
Khu vực 5 phường Nhân Phú với tổng số tiền là 41 triệu 500 nghìn đồng.
Về hành vi không thực hiện đầy đủ các quy định về quản lý an ninh trật tự.
Đối với ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Kinh doanh hoạt động karaoke không đúng nội dung, không đúng phạm vi quy định trong giấy phép.
Không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng.
Vào đêm ngày 14 tháng 8, công an thành phố Quy Nhơn kiểm tra quán karaoke Thanh Trực.
Phát hiện tại đây có 6 phòng với 35 khách đang thuê phòng.
Để hát karaoke.
Trước đó, Chủ tịch UBND tp Quy Nhơn cũng đã ký quyết định xử phạt 7 triệu 500 nghìn đồng.
Đối với cơ sở karaoke Kiss ở phường Nguyễn Văn Cử, thành phố Quy Nhơn.
Cơ sở này đã lén lút mở cửa phục vụ khách, bị phát hiện vào đêm ngày 10 tháng 8. Vâng.
Đó là những vi phạm có liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đã bị đấu tranh xử lý trong đợt 1 thực hiện cao điểm tổng kiểm tra vận động toàn dân giao nộp.
Và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Theo kế hoạch số 105 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Những kết quả đã đạt được trong lĩnh vực đấu tranh tội phạm liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trong thời gian qua đã cho thấy sự vào cuộc nghiêm túc và tích cực của công an các đơn vị địa phương.
Trong triển khai thực hiện kế hoạch 105 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại Hải Phòng, tháng 7 năm 2020, một chuyên án được các trinh sát phòng cảnh sát hình sự xác lập.
Đấu tranh triệt phá một xưởng chuyên sản xuất vũ khí quân dụng quy mô lớn.
Các đối tượng khai nhận mở một xưởng sản xuất, chế tạo trái phép các loại súng quân dụng.
Như súng K54, súng K59 để mang bán tại Quảng Ninh, Hải Phòng và nhiều tỉnh lân cận.
Lúc dịch Covid phong tỏa thì em rảnh rỗi, em xem trên YouTube thì em xem về hình mẫu súng.
Ông nảy sinh ra ý định tò mò.
Nên mình thử làm thử.
Lắp ráp từng chi tiết đến đâu thì em bảo chú hàn cho em đến đấy.
Để rồi là có.
Bạn bè thích thì bán.
Bán thì nói bạn là bán 6 triệu một khẩu.
Có chỗ thì đối tượng sản xuất nòng súng.
Có chỗ thì sản xuất cò súng.
Có nơi thì đối tượng sản xuất thân súng rồi ốp bán.
Cũng như là sản xuất.
Hộp tiếp đạo.
Khi giao dịch hoặc khi mua bán, có hành vi mua bán thì thường thường là có cái sự chia nhỏ các cái bộ phận. Đến.
Khi mà có cái sự tin tưởng tuyệt đối của những cái đối tượng mua hoặc là khi tiền đã chuyển đủ.
Thì lúc đấy thì các cái bộ phận súng mới được lắp ráp đầy đủ.
Tại Hà Nội, tháng 5 năm 2020, một tụ điểm chuyên sản xuất, lắp ráp và sửa chữa các loại súng tự chế như súng hơi.
Súng bắn đạn ghém, súng thể thao đã bị đấu tranh, triệt xóa.
Tụ điểm này lộ diện từ hành vi của đối tượng Vũ Tuấn Dũng, trú tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Dũng sở hữu một khẩu súng tự chế và nhiều lần bắn thử ngay tại khu vực mình sinh sống, gây thương tích cho một số người đi đường.
Từ lời khai của Dũng, cơ quan công an đã phát hiện một tụ điểm chuyên sản xuất, lắp ráp, sửa chữa các loại súng tại Chùa Láng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Việc tranh chấp hợp đồng đang trong quá trình đàm phán và chưa có hồi kết, nhưng hiện tại GSENC đã đề nghị rút bảo lãnh ngân hàng, giữ tài sản của Litaco tại công trường, ngăn không cho kỹ sư và công nhân của nhà thầu phụ vào công trường, không nghiệm thu khối lượng công việc mà phía nhà thầu phụ Việt Nam đã hoàn tất, gây nguy cơ mất mát tài sản, đồng thời thuê nhà thầu phụ khác để thi công lắp đặt hạng mục mà Litaco đang phụ trách.